Một đối tượng và 18.000 viên ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phối hợp bắt giữ trong một chuyên án được triển khai vào ngày hôm qua.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại xã Hữu Kiệm, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi điều tra trong 2 tháng gần đây. Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối với Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An cho biết, qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Vào đêm 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam, tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện xe ô tô tải loại 3,5 tấn biển kiểm soát 3G3295 Phnom Penh, Campuchia, chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc dỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy được giấu trong các thùng đựng xoài, nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ. Tại cơ quan.
Chức năng, hai đối tượng là Soknathita, sinh năm 1984 và Chap Dane, sinh năm 1995, trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông kia có tổng trọng lượng 24 kg và đều là ma túy đá. Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ xử lý.
Hành vi giả danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Hải Hà, trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ hình sự.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày chín tháng mười một.
Công an thành phố Hải Phòng bắt quả tang Nguyễn Hải Hà đang có hành vi chiếm đoạt số tiền 250 triệu đồng của một người dân ở quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Hà khai nhận để tạo vỏ bọc, đối tượng đã thuê xe ô tô làm phương tiện di chuyển, sau đó tự xưng là đại tá công tác tại Bộ Công an, hiện về thành phố Hải Phòng làm công tác thanh tra kiểm tra.
Bản thân có nhiều mối quan hệ có thể xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xin việc làm, chạy án tại bất cứ tỉnh thành phố nào trên cả nước.
Bước đầu đã có 9 bị hại.
Trình báo về việc bị Nguyễn Hải Hà lừa chiếm đoạt số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.